Cơ quan điều phối các hoạt động tại Palestine của chính phủ Israel ra thông báo xác nhận.
Israel đang chuẩn bị mở cửa khẩu Kerem Shalom nối với dải Gaza.
Nhằm tăng cường khối lượng hàng viện trợ nhân đạo đến vùng lãnh thổ này.
Tuy vậy thì thời gian mở cửa khẩu vẫn chưa được nêu chi tiết.
Song cơ quan trên cho hay đang tăng cường hoạt động kiểm tra hàng viện trợ chuyển vào Gaza.
Cửa khẩu Kerem Salom được mở sẽ giúp hoạt động viện trợ tăng gấp đôi.
Hiện hàng viện trợ vẫn đang tiếp tục qua cửa khẩu Rafah.
Vào đầu tháng này, thì Liên Hợp Quốc cho biết có tín hiệu khả quan về việc cửa khẩu Kerem Salom.
Sẽ sớm được mở trong bối cảnh tình hình nhân đạo tại dải Gaza đang ngày càng xấu đi.
Sau liên minh máy bay chiến đấu thì một liên minh năng lực hàng hải được thành lập.
Nhằm cung cấp tàu và phương tiện để tăng cường khả năng hoạt động trên biển của Ukraine.
Và cung cấp đào tạo thiết bị cũng như là cơ sở hạ tầng giúp Ukraine tăng cường an ninh ở Biển Đen.
Anh cho biết họ sẽ chuyển hai tàu săn mìn của Hải quân Hoàng gia cho Hải quân Ukraine.
Hai chiếc tàu này thuộc lớp Standout được cho là sẽ giúp Ukraine đối phó tốt hơn.
Với mối đe dọa từ thủy lôi của Nga nhằm khôi phục các tuyến xuất khẩu của Ukraine qua Biển Đen.
Điểm đáng chú ý là việc chuyển giao hai tàu săn mìn nêu trên được công bố cùng với việc thành lập.
Liên minh năng lực hàng hải do Anh và Na Uy khởi xướng nhằm cải thiện năng lực.
Và giúp hải quân Ukraine tương thích hơn với các đồng minh của phương Tây.
Đây là sự khởi đầu cho một nỗ.
Lực mới của Anh và Na Uy cũng như các đồng minh.
Nhằm tăng cường khả năng hàng hải của Ukraine về lâu dài.
Chính phủ Anh đang thành lập văn phòng thực thi lệnh trừng phạt thương mại.
Đơn vị sẽ giám sát và xử lý các công ty né tránh các lệnh trừng phạt Nga.
Bằng cách lưu thông sản phẩm qua các quốc gia khác.
Cơ quan này sẽ chính thức đi vào hoạt động vào đầu năm tới.
Tuần trước, Anh đã công bố 46 biện pháp trừng phạt đối với các cá nhân và tổ chức.
Từ các quốc gia mà nước này cho rằng có liên quan đến.
truyền thông của các quốc gia
Sự của Nga và hỗ trợ chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow tại Ukraine.
Danh sách trên bao gồm các doanh nghiệp hoạt động tại Trung Quốc, Thổ Nhĩ Kỳ.
Serbia, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất và Uzbekistan.
London cũng đang theo sát các nhà cung cấp hàng hóa và công nghệ ở nước thứ ba cho Nga.
Hiện nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 cũng dự kiến.
Sẽ thông báo lệnh cấm kim cương của Nga và các biện pháp nhằm xử lý khoảng 300 tỷ euro.
Tài sản cố định của Ngân hàng Trung ương Nga, cũng như việc thắt chặt.
Thực hiện áp giá trần đối với dầu mỏ của Nga.
Cơ quan biên giới châu Âu Frontex cho biết là tuyến đường xuyên tâm Địa Trung Hải.
Từ Bắc Phi đến Italia vẫn là tuyến di cư bất hợp pháp bận rộn nhất trong năm 2023.
Với hơn 152.000 trường hợp được quốc gia này báo cáo trong 11 tháng đầu năm nay.
Tăng 61% so với cùng kỳ năm 2022 và là mức cao nhất kể từ năm 2016.
Trong tháng 11 vừa qua, thì số người di cư bất hợp pháp.
Italia qua Địa Trung Hải đã giảm 24% so với tháng trước, xuống còn gần 7.900 người.
Tương ứng với mức giảm trên tất cả các tuyến di cư bất hợp pháp khác.
Nhưng nhìn chung thì trong 11 tháng đầu năm nay, hơn 355.000 người di cư trái phép.
Đã đến Liên minh châu Âu EU, tăng 17% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và là con số cao nhất được ghi nhận kể từ năm 2000.
Frontex cảnh báo số liệu này có thể chưa đầy đủ vì chúng chỉ bao gồm những người di cư.
Được các cơ quan chức năng xử lý, chứ không bao gồm những người đã vào EU.
Bị phát hiện và phần lớn người di cư đến từ các nước như là Syria, Guinea và Afghanistan.
Hạ viện Ba Lan đã bỏ phiếu thông qua đề xuất giao nhiệm vụ thành lập chính phủ mới.
Cho ông Donald Tusk, lãnh đạo Liên minh dân sự đối lập.
Theo truyền thông Ba Lan, đề xuất trao nhiệm vụ thành lập chính phủ cho ông Tusk.
Nhận được 248 phiếu thuận, 201 phiếu chống và không có phiếu trắng.
Ông Tusk xác nhận.
Sẽ xuất hiện trước Hạ viện trong ngày 12 tháng 12 để yêu cầu bỏ phiếu tín nhiệm.
Đối với nội các do ông đệ trình.
Văn phòng Tổng thống Andrzej Duda cũng thông báo chính phủ mới của Ba Lan.
Sẽ tuyên thệ nhậm chức vào ngày 13 tháng 12.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen đã gửi lời chúc mừng ông Tusk.
Trở thành thủ tướng mới của Ba Lan.
Trong khi đó, các hãng thông tấn quốc tế gọi đây là sự kết thúc 8 năm cầm quyền.
Của Đảng Luật pháp và Công lý PIS mở đường cho một chính phủ mới thân châu Âu ở Ba Lan.
Trong cuộc tổng tuyển cử ngày 15 tháng 10, PIS tuy về nhất nhưng đánh mất đa số ghế tại Hạ viện.
Tuy nhiên, Tổng thống Andrzej Duda, một đồng minh của PIS, đã giao nhiệm vụ thành lập chính phủ mới.
Cho Thủ tướng đương nhiệm Mateusz Morawiecki.
Trong cuộc bỏ phiếu trước đó cùng ngày, chính phủ của ông Morawiecki.
Đã không nhận được sự tín nhiệm của Hạ viện.
Thưa quý vị, hội nghị lần thứ 28 các bên tham gia Công ước Khung của Liên Hợp Quốc.
Về biến đổi khí hậu gọi tắt là COP28 ở Dubai, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Đã đi đến ngày bế mạc.
Và trong phát biểu vừa đưa ra tại hội nghị, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Đã hối thúc các nước phát triển thực hiện đầy đủ các cam kết trong việc giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng thống Guterres khẳng định tầm quan trọng của việc các nước phát triển.
Đáp ứng các cam kết về tài chính và thích ứng một cách đầy đủ và minh bạch.
Ông nhấn mạnh nhiều nước đang phát triển hiện chìm trong nợ nần, không có dư địa tài chính.
Và gặp khó khăn trong việc ứng phó với khủng hoảng khí hậu.
Trước tình hình này, thế giới đang phải chạy đua với thời gian và kêu gọi các nước hành động.
Để ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc nhận định, trong thế giới rạn nứt và chia rẽ như hiện nay.
COP28 cho thấy chủ nghĩa đa phương vẫn là niềm hy vọng tốt nhất để giải quyết các thách thức.
Mà cả nhân loại đang phải đối mặt.
Đối với các hành động khí hậu, chúng ta cần xem xét các trách nhiệm chung.
Cũng như khả năng và hoàn cảnh khác nhau của các quốc gia.
Về quá trình chuyển đổi sang một tương lai xanh hơn, các chính phủ cũng phải đảm bảo hỗ trợ.
Đào tạo và bảo trợ xã hội cho những người có nguy cơ hứng chịu tác động tiêu cực.
Ông nhấn mạnh kết thúc COP28, các chính phủ phải nắm được các nhiệm vụ phải làm.
Từ nay cho tới COP30 ở Brazil.
Cơ quan thời tiết Nhật Bản vừa đưa ra dự báo là 90% khả năng hiện tượng El Nino tiếp diễn.
Trong mùa đông này ở Bắc bán cầu và khoảng 50% khả năng là hiện tượng thời tiết cực đoan này.
Sẽ kéo dài đến mùa xuân sang năm.
Dự báo trên của Nhật Bản phù hợp với đánh giá của Tổ chức Khí tượng Thế giới đưa ra.
Đầu tháng 11 vừa qua. Enino có thể kéo dài đến ít nhất là tháng 4 năm 2025.
Dự báo được đưa ra căn cứ vào nhiệt độ bề mặt của đại dương trên thế giới và nhiệt độ bề mặt.
Trái đất tăng lên mức kỷ lục từ tháng 6 năm 2000.
Giới chuyên gia cũng cảnh báo hiện tượng Enino đe dọa nguồn cung gạo toàn cầu.
Cũng như nguồn cung nhiều mặt hàng khác như là cà phê, dầu cọ, đường, lúa mì.
Từ Đông Nam Á, Australia và châu Phi.
Thưa quý vị, sông Athi, khu vực ngoại ô thủ đô Nairobi của Kenya đang quá tải.
Vì các loại rác thải, tình hình hạn hán cũng như việc không có hệ thống máy lọc nước.
Khiến cho nguồn cung cấp nước sạch trở nên khan hiếm và đắt đỏ với người dân địa phương.
Tuy nhiên, với những hộ gia đình được trang bị bộ lọc nước vừa được phân phối.
Thì họ đang được sử dụng nguồn nước sạch, rẻ và an toàn hơn so với việc dùng nước.
Ở các con sông gần đó. Tổ chức phi lợi nhuận Bucket Ministry đang cung cấp thiết bị này.
Cho cộng đồng ở Nairobi và các khu vực lân cận nhằm giúp người dân được tiếp cận với nguồn nước sạch.
Một cách dễ dàng hơn. Và câu chuyện này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay.
Cứ hai lần một tuần, các xe tải chở từ 5.000 đến 10.000 lít nước sẽ lấp đầy các trạm bán hàng.
Tự động trên sông Athi, nơi người dân có thể mua 20 lít nước, tương đương 5 galông.
Với giá 20 shilling Kenya. Theo dữ liệu từ Bộ Tài chính Kenya.
Cần khoảng 5 gallon mỗi ngày, trong khi thu nhập hàng tuần của người dân là khoảng 13 đô la Mỹ.
Nhiều người phải tìm đến những lựa chọn thay thế không an toàn khác nếu như họ bỏ lỡ.
Nguồn nước được vận chuyển từ xe tải. Chị Joyce Nui, một cư dân 46 tuổi.
Đang phải xách một chiếc can để đến một đầm lầy múc nước giặt quần áo và nấu ăn cho gia đình.
Đôi khi chúng tôi gặp khó khăn khi tiếp cận nguồn nước vì có quá nhiều người xếp hàng.
Nhưng không còn nước. Chúng tôi không biết lấy đâu ra nước sạch để dùng khi không có.
Máy lọc nước, vì vậy chúng tôi chỉ có thể dùng nước bẩn.
Trong khi đó, đối với những cư dân được trang bị bộ lọc nước tại nhà do một tổ chức phi lợi.
Nhuận địa phương phân phối, họ có được nguồn nước sạch rẻ hơn và đôi khi đáng tin cậy hơn.
Nước ở khu vực này bị ô nhiễm, tôi thường xuyên bị ốm, phải đến bệnh viện để xét nghiệm và được.
Chẩn đoán mắc bệnh thương hàn, ký sinh trùng hoặc tiêu chảy. Nước đun sôi rất tốn kém vì.
Ga đắt tiền nên chúng tôi phải tiết kiệm hết sức. Với chiếc máy lọc nước được tài trợ.
Nó sẽ giúp chúng tôi giảm rất nhiều bệnh tật và nhiễm trùng.
Để giải quyết vấn đề trước mắt, tổ chức phi lợi nhuận Bucket Ministries đang cung cấp cho các.
Cộng đồng xung quanh Nairobi và các khu vực khác của Kenya những bộ lọc nước dễ sử dụng.
Hơn 600 bộ lọc do công ty lọc nước Soer sản xuất cho các hộ gia đình ở 4 khu dân cư trên sông A Thi.
Cũng đã được phân phát kể từ tháng 8 và họ đang có kế hoạch tăng con số đó lên.
Thiết bị này có kích thước bằng một chai nước nhỏ và được gắn một ống mềm vào xô.
Chúng có thể lọc nước từ sông và đầm lầy gần đó thành nước uống để người dân sử dụng.
Bộ lọc nước hoạt động bằng cách sử dụng hệ thống lọc thận.
Nhờ đó nó có thể lọc mọi mầm bệnh và mọi vi trùng gây bệnh qua đường nước.
Vì vậy, nó được thiết kế theo cách có những lỗ nhỏ và những lỗ siêu nhỏ.
Giúp ngăn không cho những vi khuẩn gây bệnh đi qua nguồn nước.
Trong lịch sử, sông Athi là một khu vực khan hiếm nước.
Đồng cỏ chuyển sang màu nâu do nắng nóng và những vùng đất rộng lớn bị bỏ hoang.
Do người dân không thể canh tác trên vùng đất khô hạn.
Nhiều mùa mưa và hạn hán liên tiếp vì biến đổi khí hậu do con người gây ra.
Và các hiện tượng thời tiết La Nina tự nhiên liên tiếp xảy ra.
Đã khiến tình trạng thiếu hụt trở nên trầm trọng hơn.
Biến đổi khí hậu đã có nhiều tác động tiêu cực đối với tài nguyên nước của Kenya.
Đặc biệt là các vùng khô hạn.
Chúng tôi nhận thấy nguồn tài nguyên nước đã bị suy giảm.
Do những tác động của biến đổi khí hậu, đặc biệt là nhiệt độ tăng cao.
Điều này còn tồi tệ hơn do những ảnh hưởng hoặc tác động khác từ hoạt động của con người.
Lên cùng hệ sinh thái trên khắp các vùng đất khô hạn.
Chính quyền địa phương Machakos đã và đang tiến hành khử phù sa và làm sạch dòng sông.
Nhưng phần lớn tình trạng ô nhiễm bao gồm cả túi nhựa và chai lọ.
Đều xảy ra ở thượng nguồn, nơi người dân các khu vực nghèo hơn ở Nairobi đổ chất thải xuống lòng sông.
Chính quyền địa phương cho biết họ đang chấn áp các ngành công nghiệp thải chất thải hóa học.
và các chất ô nhiễm khác xuống sông Athi.
Khi không có chiếc xô lọc này, cuộc sống của chúng tôi khổ lắm.
Chúng tôi phải đến bệnh viện liên tục vì nước quá bẩn.
Ngay cả khi nước được đun sôi, không phải mọi vi khuẩn đều bị tiêu diệt.
Chồng con tôi thường xuyên bị bệnh.
Kể từ khi có chiếc xô này, chúng tôi đã được lọc nước và cải thiện được các vấn đề về sức khỏe.
Các chuyên gia cho rằng mặc dù.
Bộ lọc nước rất đáng giá, nhưng để một dự án như thế này có thể hoạt động được.
Nó sẽ cần phải được mở rộng quy mô để tiếp cận hàng triệu người có hoàn cảnh tương tự như cư dân bên dòng sông Athi.